Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được có trong hồ sơ vụ án, ngày 29 tháng 7 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Huy Lập, Giám đốc, Phạm Thị Kim Oanh, kế toán trưởng.
Công ty cổ phần thiết bị y tế Hoàng Nga về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, áp dụng biện pháp ngăn chặn bắt bị can để tạm giam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt đối với hai bị can, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra vụ án đối với các tổ chức cá nhân liên quan, xác minh thu hồi tài sản theo quy định của pháp luật.